Thưa quý vị, hôm nay Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa gửi công điện đến 4 tỉnh thành.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An cùng các cơ quan liên quan.
Về việc tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Thủ tướng yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Và tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện triệt để nghiêm ngặt, quyết liệt hiệu quả tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, bảo đảm đạt mục tiêu ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh.
Đưa dịch vụ y tế đến gần dân nhất để người dân được tiếp cận nhanh nhất mọi lúc mọi nơi.
Phân loại F ngay tại xã phường thị trấn để đảm bảo hỗ trợ chăm sóc quản lý phù hợp hiệu quả.
Bố trí sẵn sàng nhân lực phương tiện để kịp thời tiếp nhận sơ cứu cấp cứu.
Chuyển bệnh nhân diễn biến nặng lên điều trị tại các tuyến trên.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng tp hcm xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Để phát hiện sớm nhất các trường hợp F kịp thời ngăn chặn lây lan.
Ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho tp hcm và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí.
Kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Để kêu gọi vận động giải thích, thuyết phục hướng dẫn yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Ai ở đâu ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường.
Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Chiều nay ngày 22 tháng 8, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bàn giao hơn 40 cán bộ chiến sĩ.
Từ Hà Nội vào làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh.
Tại các cửa ngõ ra vào tp hcm.
Phát biểu tại buổi lễ giao quân, đồng chí Thượng tá Đinh Thế Anh.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trước tình hình diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh Covid-19 tại các tỉnh thành phía Nam, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cần xác định tinh thần tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong đợt bùng phát dịch lần này phải là pháo đài vững chắc.
Thực hiện nghiêm các chỉ thị của Thủ tướng, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã động viên tinh thần đến từng cán bộ tham gia nhiệm vụ lần này.
Mong muốn mỗi người phải hết sức cố gắng giữ gìn sức khỏe, khắc phục khó khăn thiếu thốn.
Về cơ sở vật chất và giữ an toàn cho bản thân trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Để sớm trở về trong chiến thắng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng lưu ý với cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác phòng chống dịch tại tp hcm, đó là tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Trong công tác phải thực hiện nghiêm hướng dẫn khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Triển khai kế hoạch phối hợp với công an địa phương theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Được biết, 37 cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông bàn giao cho Công an tp Hcm lần này.
Đều đảm bảo về sức khỏe, được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine, xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Chủ tịch nước, Thủ tướng, Quốc hội và Bộ trưởng Bộ Công an.
Về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp theo đợt tăng cường đầu tiên này, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ có các đợt tăng cường tiếp theo.
Căn cứ vào chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng với 900 tỷ đồng được phê duyệt trong đợt 2 vừa qua.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã vừa bổ sung hơn 1 triệu hộ gia đình khó khăn.
Và khoảng 670.000 lao động tự do tại thành phố vào danh sách sẽ được nhận gói hỗ trợ đợt này.
Cụ thể, có 1.048.500 hộ lao động nghèo đang sinh sống trong các khu nhà trọ.
Khu lưu trú, khu lao.
Động nghèo và khoảng 670.000 lao động tự do gặp khó khăn do đại dịch Covid-19.
Được bổ sung vào danh sách.
Dự toán kinh phí hỗ trợ cho danh sách này khoảng 2.577 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp địa phương và cơ sở.
Khẩn trương rà soát kỹ, bổ sung hộ lao động nghèo và lao động tự do gặp khó khăn.
Trong thời gian giãn cách để kịp thời hỗ trợ.
Việc chi hỗ trợ không phân biệt thường trú, tạm trú, sổ nhân khẩu trong hộ.
Nghề nghiệp đảm bảo không trùng lắp hoặc bỏ sót trường hợp hộ nghèo, cận nghèo.
Hộ lao động nghèo có thành viên hưởng hỗ trợ cho lao động tự do thì không hưởng tiếp.
Chính sách hỗ trợ cho hộ gia đình nghèo.
Việc phê duyệt danh sách lao động tự do phải đảm bảo đủ các điều kiện.
Cư trú hợp pháp trên địa bàn tp hcm, trường hợp tạm trú phải có đăng ký tạm trú.
Được cơ quan công an xác nhận bị mất việc làm, không có thu nhập.
Hoặc có thu nhập thấp hơn 4 triệu đồng một tháng, mức chuẩn cận nghèo của thành phố.
Giai đoạn 2021-2025, người lao động phải tạm ngừng hoạt động theo chỉ đạo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố ngày 3 tháng 5 năm 2021 thuộc một trong sáu loại công việc sau.
Bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố, thu gom rác phế liệu bốc phát.
Vận chuyển hàng hóa, bán vé số lưu động, tự làm hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh.
Trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, du lịch, chăm sóc sức khỏe, bao gồm cả bảo vệ.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang hoành hành dữ dội tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Các cơ quan chức năng tiếp tục tổ chức cho người dân về quê tránh dịch.
Và để tránh lây lan dịch bệnh cho các địa phương khi có người trở về từ vùng dịch.
Việc tổ chức này phải tuân thủ nghiêm ngặt quy trình của y tế.
Hôm nay 22 tháng 8 tại bến xe miền Tây, hơn 400 người dân Cần Thơ đầu tiên được các cơ quan chức năng.
Thành phố Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh đưa về quê tránh dịch.
Trên 20 chiếc xe do công ty cổ phần xe khách.
Phương Trang hỗ trợ, đoàn đưa bà con hồi hương được xe của Công an thành phố Cần Thơ làm nhiệm vụ dẫn đường.
Và đảm bảo an toàn giao thông cùng các xe cứu thương, xe của đội xét nghiệm và xe tải chở xe gắn máy của người dân về cùng.
Tất cả người dân về quê được xét nghiệm SARS cov 2 miễn phí tại bến xe miền Tây.
Các trường hợp không may xét nghiệm dương tính sẽ phải ở lại để cách ly điều trị theo quy định.
Tính từ cuối tháng 7 đến nay, công ty Phương Trang đã phối hợp đưa hơn 9.000 bà con bình an về lại quê nhà.
Phú Yên, Khánh Hòa, Bến Tre, Bình Thuận, Hậu Giang, Đắk Lắc, Kiên Giang, Cà Mau, Đồng Nai và Cần Thơ.
Còn tại Đồng Nai, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng vừa phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức đưa 500 người dân Đắk Lắk đang tạm trú tại Đồng Nai về quê để phòng chống dịch Covid 19.
Công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch được thực hiện nghiêm túc, lực lượng y tế đã lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Người trong đoàn được khử khuẩn, mặc trang phục bảo hộ.
Theo thống kê, hiện có hơn 1.400 công dân tỉnh Đắk Lắk đang tạm trú tại tỉnh Đồng Nai có nhu cầu cần trở về địa phương.
Thưa quý vị, gần 3 tháng qua, từng cán bộ chiến sĩ công an Đồng Nai đã cùng với chính quyền các cấp các ngành.
Và các lực lượng tuyến đầu vượt nắng thắng mưa trên chiến tuyến chống dịch Covid 19.
Với tinh thần trách nhiệm, sự quyết tâm, tạm gác việc riêng để dành trọn sức lực cho công tác chống dịch.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ công an Đồng Nai tích cực cùng các lực lượng căng mình trên trận tuyến phòng chống dịch Covid-19.
Họ ngày đêm bám trụ túc trực tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an toàn tại các khu cách ly, bệnh viện dã chiến, khu vực phong tỏa.
Họ là những chiến binh quả cảm, trở thành tấm lá chắn vững chắc giữa tâm dịch và hơn hết là hoàn thành tốt nhiệm vụ kép.
Vừa ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh, vừa giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Hiện nay là tuổi trẻ công an Đồng Nai sẽ luôn xung kích tình nguyện trên mọi mặt trận.
Và đưa cuộc sống của người dân trở về với quỹ đạo bình thường. Với tinh thần trách nhiệm nhiệt huyết, một cán bộ chiến sĩ công an vẫn từng ngày từng giờ vượt nắng, thắng mưa.
Kiên trì thực hiện nhiệm vụ chống dịch, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm vi phạm pháp luật.
Các hành vi phát tán thông tin sai trái, xuyên tạc về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện nay thì Đảng ủy, ban lãnh đạo Công an thành phố cũng đã xác định phải thực hiện hai nhiệm vụ cùng thời điểm.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Công an thành phố cũng đã tập trung toàn lực lượng để thực hiện các nhiệm vụ này.
Tội phạm hình sự được kéo giảm, các băng nhóm tội phạm trên địa bàn này được triệt xóa.
Nổi bật là trong năm 2020 và 21 là Công an Đồng Nai đã triệt xóa 21 chuyên án lớn.
Được lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo của tỉnh Đồng Nai đánh giá rất là cao.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã nêu tấm gương hy sinh vì nhân dân phục vụ trên mặt trận phòng chống dịch Covid-19.
Công an Đồng Nai sẽ quyết tâm nêu cao tinh thần trách nhiệm, ra sức phấn đấu để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, đem lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Đối mặt bao gian khổ, khó khăn, rủi ro trong quá trình thực thi nhiệm vụ để đảm bảo cuộc sống bình yên.
Bảo vệ sức khỏe cho nhân dân, nhưng không vì lẽ đó mà lực lượng công an Đồng Nai lùi bước.
Họ đã, đang và sẽ tiếp tục tiến lên, bước vào những hiểm nguy gian nan.
Để cùng các thế hệ tiếp nối truyền thống vinh quang của lực lượng công an nhân dân.
Tô thắm thêm hình ảnh vẻ đẹp người công an nhân dân Việt Nam trong thời kỳ mới.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa quyết định tạm dừng chấp thuận đăng ký mới.
Hoặc bổ sung lao động trong doanh nghiệp ba tại chỗ ở các khu công nghiệp.
Đồng thời yêu cầu xét nghiệm COVID-19 cho 100% người lao động tại các doanh nghiệp đang hoạt động.
Theo đó, để đảm bảo thực hiện tốt nhất chiến dịch xét nghiệm diện rộng.
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, không chế dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai tạm thời dừng xem xét chấp thuận đăng ký mới.
Và bổ sung lao động theo phương án ba tại chỗ ở các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Sau thời gian 1 tháng 9, khi có chỉ đạo mới từ cơ quan chức năng.
Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai sẽ có thông báo về việc triển khai phương án.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh và phòng chống dịch Covid-19.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư, tỉnh Đồng Nai có hơn 1.100 doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp đăng ký thực hiện phương án ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm.
Với khoảng 130 lao động.
đến nay đã phát hiện một ba trăm mười ca dương tính một trăm bốn mươi năm doanh nghiệp thực hiện sản xuất theo hai phương án trên
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé